Đến nay, các địa phương trong tỉnh Yên Bái đã hoàn thành thống kê 4 nhóm đối tượng bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Với số tiền hơn 170 tỷ đồng và được thực hiện chi trả xong trước ngày 25 tháng 5.
Ngay khi nhận tiền hỗ trợ từ huyện về, các xã thị trấn đã chỉ đạo cán bộ văn hóa xã hội thực hiện chi trả bảo đảm an toàn.
Đúng đối tượng, đúng chính sách và có sự kiểm tra giám sát chặt chẽ của các lực lượng như công an, các đoàn thể.
Bảo đảm đúng nguyên tắc, kịp thời, đúng đối tượng, công khai, minh bạch, không để lợi dụng trục lợi chính sách.